Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành 4 quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư xây dựng 4 cầu vượt trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, cầu vượt cho người đi bộ qua đường Nguyễn Trãi, đoạn giao cắt ngã ba đường Triều Khúc, quận Thanh Xuân.
Cầu vượt Nguyễn Văn Cừ 1, Nguyễn Văn Cừ 2, Nguyễn Văn Cừ 3, quận Long Biên bằng kết cấu thép lắp ghép, tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông.
cầu vượt nguyễn văn cử một nguyễn văn cử hai nguyễn văn cử ba quận long biên bằng kết cấu thép lắp ghép tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông